Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 đã khai mạc kỳ họp thứ 14, kỳ họp bất thường.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tham dự kỳ họp.
Kỳ họp Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã bầu thêm một số vị trí lãnh đạo chủ chốt.
Và điều chỉnh bổ sung các chủ trương, kế hoạch đầu tư.
Tại kỳ họp, các đại biểu đã bỏ phiếu bầu bổ sung hai phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Nhiệm kỳ 2016-2021. Với số phiếu tán thành 84,62%, Thiếu tướng Ngô Minh Châu.
Sinh năm 1964 tại huyện Bình Chánh, trình độ cử nhân an ninh, kinh tế, cao cấp lý luận chính trị.
Phó Giám đốc Công an thành phố, được bầu làm Phó Chủ tịch phụ trách nội chính.
Và ông Võ Văn Hoan, sinh năm 1965, quê Quảng Ngãi, Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Được bầu làm Phó Chủ tịch phụ trách kinh tế với số phiếu tán thành.
Tại kỳ họp.
Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã bầu bổ sung 3 ủy viên Ủy ban Nhân dân và thông qua một số nghị quyết quan trọng.